Thưa quý vị, để chia sẻ với những người dân đang gặp khó khăn trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội.
Lần đầu tiên siêu thị mini không đồng Hà Nội Trái Tim Hồng đã được mở cửa.
Phục vụ cho gần 1.000 người lao động, sinh viên nghèo, sinh viên bị mắc kẹt tại ký túc xá.
Bị ảnh hưởng do Covid 19 tại phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đây là mô hình nằm trong chiến dịch Hà Nội trái tim hồng do Thành đoàn Hội sinh viên Việt Nam.
Thành phố Hà Nội cùng một số doanh nghiệp, đơn vị trên địa bàn tổ chức.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tuổi đã cao, cùng với việc không có lương hưu nên những ngày giãn cách đã ảnh hưởng tới thu nhập của gia đình bà Mai.
Được tặng phiếu mua hàng tại siêu thị không đồng đã phần nào san sẻ những khó khăn của gia đình bà trong mùa dịch. Nó rất là hợp với lại cái thời.
Dịch Covid này, thứ nhất, thứ hai nữa là những cái người hoàn cảnh không có lương, cho nên là tổ dân phố và nhà trường của các cháu cũng tặng cho mỗi cháu hoàn cảnh khó khăn là một cái thế là rất là tốt và rất là thuận tiện và tình cảm đối với người dân. Được mở cửa từ ngày 1 tháng 8 với hơn 60 mặt hàng thiết yếu từ thực phẩm khô đến các thực phẩm tươi, gia vị, rau củ quả.
Phục vụ nhu cầu mua sắm thiết yếu của gần 1.000 lao động bị giảm thu nhập hoặc mất việc làm do covid mười chín.
Sinh viên nghèo mắc kẹt tại các khu ký túc xá.
Tật, đối tượng chính sách, người có công với cách mạng và các nhóm đối tượng khó khăn yếu thế khác.
Sinh viên có những cái lý do nó không thể về quê được.
Chúng em thì có thể là tình nguyện, là em trong câu lạc bộ máu này, đi tình nguyện này, hoặc là đi làm này.
Thì có những lý do như thế thì khi mà ở sinh viên thì cũng có trang trải rất là nhiều thứ rồi.
Mà kể cả người dân thì dịch này cũng có những cái khó khăn nhất định về kinh tế, về đời sống.
Thì một cái siêu thị không đồng ở đây.
Nói nhỏ thì là hỗ trợ về tài chính, về lương thực.
Nhưng mà nói to hơn thì là tình người.
Đặc biệt để đảm bảo công tác phòng dịch, với mỗi người dân mỗi lần vào siêu thị mua sắm không quá ba người.
Tất cả người dân đến đây đều được phát bao tay cũng như xịt sát khuẩn.
Nghiêm túc đeo khẩu trang và xếp hàng giãn cách theo đúng quy định của Bộ Y tế về an toàn phòng chống dịch.
Ngay từ cửa ra vào thì là đã có thực hiện những cái khâu như là khử khuẩn, đo nhiệt độ, rồi cung cấp khẩu trang, găng tay.
Sau đó thì các bác sẽ được chờ trong khu vực bên giãn cách 2 mét.
Có nhà bạt đảm bảo là mưa nắng cũng vẫn có không vấn đề gì.
Sau đấy thì các bạn đoàn viên cũng sẽ hướng dẫn các bác sang khu vực siêu thị.
Chỗ bên này thì có những cái bạn chuyên viên hỗ trợ và cung cấp cái trải nghiệm như là mua sắm bình thường.
Sẽ hỗ trợ các bác làm sao chọn đủ những cái phần nhu yếu phẩm của mình đủ.
Ban tổ chức cũng cho biết.
Đối với người dân tại khu cách ly phong tỏa không thể ra ngoài.
Những chuyến xe yêu thương của ban tổ chức sẽ mang hàng hóa.
Nhu yếu phẩm đến tận nơi với tiêu chí không ai bị bỏ lại phía sau.
Dự kiến trong tuần tới sẽ có thêm 3 điểm siêu thị.
sau đó nhân rộng thành hơn hai mươi điểm trên khắp địa bàn thành phố hà nội